Từ năm học 2016-2017 trở đi, học phí đối với các chương trình giáo dục đại trà cấp học mầm non và giáo dục phổ thông công lập được điều chỉnh theo chỉ số giá tiêu dùng tăng bình quân hàng năm do Bộ Kế hoạch và Đầu tư thông báo.
Theo đó, học phí đối với các chương trình giáo dục đại trà cấp mầm non và giáo dục phổ thông công lập năm học 2015-2016 từ 60.000 đồng đến 300.000 đồng một tháng một học sinh đối với khu vực thành thị, từ 30.000 đồng đến 120.000 đồng một tháng một học sinh đối với khu vực nông thôn và từ 8.000 đồng đến 60.000 đồng một tháng một học sinh đối với miền núi.
Nội dung trên được quy định tại Nghị định số 86 năm 2015 của Chính phủ, quy định về cơ chế thu, quản lý học phí đối với cơ sở.
Giáo dục thuộc hệ thống giáo dục quốc dân và chính sách miễn giảm học phí, hỗ trợ chi phí học tập từ năm học 2015-2016 đến năm học 2016.